Để từng bước nâng cao giá trị sản phẩm trên một đơn vị diện tích, vụ hè thu năm nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã triển khai mạnh mô hình sản xuất lúa hữu cơ chất lượng cao.
Bắt đầu vào giai đoạn thu hoạch, nhiều bà con nông dân ở Quảng Trị sản xuất loại lúa này rất phấn khởi bởi đầu ra rất ổn định và giá lại cao, đặc biệt là loại lúa này không hề có sâu bệnh.
Vụ hè thu này, trên cánh đồng rộng 2 hectare của hợp tác xã Kim Long, xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, người dân chỉ dùng phân hữu cơ mà không có một loại thuốc bảo vệ thực vật nào. Mô hình lúa hữu cơ.
Thì mình thay cho không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, không sử dụng phân vô cơ mà chỉ dùng phân hữu cơ, rồi là thay cho thuốc bảo vệ thực vật thì mình dùng ớt tỏi, rồi những cái phụ phẩm ăn thức ăn hàng ngày á để mà ngâm ủ rồi phun bơm cho lúa. Trên khu vực 50 ha lúa của hợp tác xã Phương Gia, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, vụ hè thu này, người dân bơm thuốc bảo vệ thực vật từ 2 đến 3 lần do bị sâu bệnh.
Hiện tại, vụ hè thu này, tỉnh Quảng Trị trồng hơn 100 ha lúa hữu cơ. Một số địa phương trong tỉnh Quảng Trị đã nâng cao thương hiệu lúa hữu cơ sang gạo sạch để đưa ra thị trường tiêu thụ. Chúng tôi đang lấy những cái mô hình đó để nhân rộng ra trong cái thời gian đến, để mà nâng cao được cái giá trị gia tăng, để nâng cao cái thu nhập cho bà con nông dân, chứ không chạy đua theo cái số lượng mà hướng tới cái chất lượng sản xuất nông nghiệp cao, nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp bền vững, nông nghiệp sạch, để hướng tới cái VietGAP và hội nhập quốc tế trong cái thời gian tới.
Từ thành công trong việc sử dụng phân bón hữu cơ trên 100 hectare lúa vụ hè thu, dự kiến trong vụ đông xuân tới, tỉnh Quảng Trị sẽ tăng gấp đôi diện tích lúa hữu cơ chất lượng cao này.
Đây cũng là tiền đề cho việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Quảng Trị trong thời gian tới.